Cố tình vi phạm. Cái cơ sở này là không có giấy chứng nhận về an toàn thực phẩm, đã được cái cơ quan chức năng là ủy ban và công an xã nhắc nhở nhiều lần và cũng đã bị xử phạt hành chính.
Tuy nhiên là cái cơ sở này vẫn cố tình vi phạm và lực lượng công an đã yêu cầu là chủ cơ sở chấp hành nghiêm các cái quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Công an huyện Vĩnh Tường phối hợp với chính quyền địa phương đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật nói trên.
Đồng thời yêu cầu cơ sở khắc phục ngay những vi phạm đang tồn tại.
Và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Hơn 3,7 tấn đậu nành, đậu xanh không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ này đang chuẩn bị đem ra thị trường tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện và lập biên bản thu giữ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang một cơ sở kinh doanh đang tổ chức cho công nhân dùng phẩm màu không rõ nguồn gốc, nhuộm hơn 100 kg tôm khô. Đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm mà lực lượng Công an tỉnh Bạc Liêu bắt xử lý từ đầu năm 2022 đến nay. Các cái tổ chức.

đây chỉ là hai trong rất nhiều vụ vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm

Để chủ động phát hiện và xử lý các loại thực phẩm bẩn vận chuyển vào địa bàn tỉnh Bạc Liêu tiêu thụ.
Lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra chặt chẽ các tuyến giao thông đường bộ, đường thủy liên tỉnh.
Nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời những hành vi buôn lậu, vận chuyển thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ. Hai đội tuần tra kiểm soát chủ động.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
Sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng nhái, không rõ nguồn gốc xuất xứ, tôm chứa tạp chất hay bơm nước vào gia súc trước khi giết mổ.
Ở một địa phương khác, đáng ngại hơn khi sản phẩm đồ uống còn bị các đối tượng lợi dụng.
Để tuồn ma túy vào trong.
Lần đầu tiên tại thành phố Đà Nẵng, loại ma túy mới có tên là Crispy Fruit được ngụy trang dưới dạng bột hoặc nước uống trái cây.
Vừa được công an quận Hải Châu phát hiện, bắt giữ hai đối tượng trong đường dây chuyên cung cấp loại ma túy này.
Dương Thị Thanh Phương, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Đối tượng cầm đầu đường dây chuyên cung cấp loại ma túy nước nho cho giới trẻ trên toàn địa bàn thành phố.
Để quảng cáo bán hàng, Phương thường xuyên lên mạng livestream.
Quay video giới thiệu loại nước nho này trong các hội nhóm kín nhằm thu hút giới ăn chơi.
Khi khách có nhu cầu sẽ giao tận nơi. Mỗi gói bột có giá từ 2.800.000 đồng đến 3 triệu đồng. In cái nhãn hiệu là dưới dạng thực phẩm chức năng để mục đích ấy, một là qua mặt cơ quan chức năng, qua mặt cơ quan công an. Cái thứ hai là lừa phỉnh đối với đối tượng.
Sử dụng ma túy, bọn chúng cho rằng nó không phải là ma túy nhưng mà có tác dụng như ma túy. Nhưng mà thực tế là công an quận Hải Châu đã giám định thì 100% chất trong cái bao bì đó là ma túy.
Dưới dạng là ba cái loại ma túy kết hợp lại.
Biết rõ nước nho là ma túy, nhưng các đối tượng vẫn công khai mua bán trên mạng xã hội.
Một bộ phận giới trẻ xem đây như một loại thần dược đem lại cảm giác khoái cảm mà không sợ vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, những vụ việc vi phạm trên đây chỉ là điển hình tại một số địa.

Tại các tỉnh thành, vấn đề an toàn thực phẩm luôn là lĩnh vực nóng, đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt và liên tục của lực lượng chức năng.
Còn theo nhận định của Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm thời gian qua.
Tình trạng vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm phổ biến là việc sử dụng chất cấm trong sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Kinh doanh không đủ điều kiện về an toàn thực phẩm, bán thực phẩm quá hạn sử dụng, hàng kém phẩm cấp chất lượng.
Song song với công tác phát hiện, xử lý, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về an toàn thực phẩm cũng yêu cầu đẩy mạnh triển khai các mô hình điểm.
Để từ đó nâng cao ý thức chấp hành quy định về an toàn thực phẩm đối với người dân và doanh nghiệp.
Và sau đây là một mô hình được triển khai tại thành phố Đà Nẵng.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
Thưa quý vị, diễn biến tình trạng phân bón giả, phân bón kém chất lượng và công tác đấu tranh phát hiện, xử lý vi phạm lĩnh vực này.
Thời gian qua đã được chương trình Alo 389 liên tục cập nhật.
Và ngay sau đây sẽ là những thông tin chúng tôi mới nhận được từ An Giang và Hưng Yên.